Gia tổ chức Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên là tổ chức phản động núp bóng tôn giáo để tập hợp lực lượng chia rẽ khối đoàn kết dân tộc, kích động ly khai.
Xã Bình Phước, huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long nên đi đến kiểm tra thì phát hiện ba người bị thương gồm Hồ Bình Đẳng, Hồ Ngọc Cẩn và vợ là Nguyễn Thị.